Những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Giết người yêu sau đó tự tử nhưng được cấp cứu kịp thời nên Huỳnh Ngọc Thiện đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi đối tượng được xuất viện, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối tượng Thiện về hành vi giết người.
Trước đó, Huỳnh Ngọc Thiện quen biết và có mối quan hệ yêu đương với một cô gái ở tỉnh Bắc Ninh.
Qua mạng xã hội từ năm 2021 đến tháng 10 năm 2023 thì hai người chia tay.
Ngày 3 tháng 12 năm 2023, Thiện mua một con dao trên mạng rồi đi từ Huế ra Bắc Ninh.
Với mục đích gặp mặt cô gái này một lần rồi tự.
Ngày bốn tháng 12, Thiện hẹn gặp cô gái tại chùa Đông Lai, khu phố Trang Liệt, phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Tại đây Thiện đã gặp cô gái và hai người bạn đi cùng của cô gái này.
Thiện đã dùng dao đâm cả ba người khiến cô gái và một người bạn tử vong, một người khác bị thương.
Sau đó Thiện dùng dao tự đâm vào ngực và cắt cổ tay tự tử nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Và ra viện vào ngày 12 tháng 12.
Tại Bình Định, trong ngày 11 và 12 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 30 bị cáo phạm tội gây rối trật tự công cộng.
Trong số đó thì không ít bị cáo tại thời điểm phạm tội chưa đủ 16 tuổi.
Và không hề có mâu thuẫn trực tiếp với nhau nhưng sẵn sàng mang hung khí để đi đánh nhau.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa Trần Văn Nghĩa trú tại thành phố Quy Nhơn.
Với Phạm Trần Đức Duy chú tại huyện Tuy Phước.
Nên từ đêm ngày 20 tháng 6 năm 2022 đến dạng sáng ngày 21 tháng 6 năm 2022.
Hai đối tượng trên đã huy động hàng chục đối tượng mang theo hung khí gồm dao, dựa, vỏ chai bia.
Nhiều lần đánh nhau và hò hét truy đuổi trên một số tuyến đường trong nội thành Quy Nhơn.
và trên quốc lộ 19 khiến người dân hoang mang lo lắng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 30 bị cáo mức án từ 18 tháng đến 36 tháng tù giam.
Trong đó thì có 4 bị cáo được hưởng án treo.
Là nhân viên ngân hàng nhưng lại đi lừa đảo khách hàng để lấy tiền trả nợ cá nhân.
Đoàn Văn Thiện quê tại tỉnh Quảng Ngãi vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Quảng Ngãi đưa ra xét xử.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Thiện là nhân viên của một ngân hàng trên đường Lý Thái Tổ, thành phố Đà Nẵng.
Quá trình làm việc, Thiện cũng tiếp xúc và quen biết một vài khách hàng có khả năng về tài chính.
Khoảng tháng 6 năm 2020, Thiện vay mượn tiền của nhiều người.
Nhưng làm ăn thua lỗ và không thể chi trả.
Thiện đưa ra nhiều thông tin gian dối để vay mượn tiền của bốn bị hại trên địa bàn thành phố.
Với tổng số tiền hơn 7 tỷ 500 triệu đồng rồi chiếm đoạt.
Để tạo lòng tin cho các bị hại và che đậy hành vi của mình.
Thiện ngỏ ý vay với lãi suất từ 0,25 đến 0,3% một ngày.
Tương đương với 7,5 đến 9% một tháng.
Rồi dùng chính số tiền vay trả một phần nợ gốc cũng như trả lãi cho người vay.
Quá trình điều tra và trả lời hội đồng xét xử, Thiện thành khẩn.
Ăn năn về hành vi phạm tội của mình, khắc phục hơn 3 tỷ để trả cho các bị hại.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Đoàn Văn Thiện 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, Phạm Văn Triều trú tại huyện Hải Hậu của tỉnh Nam Định.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử và tuyên mức án thích đáng.
Theo cáo trạng, do biết Phạm Văn Triều từng làm phụ xe ô tô khách tuyến.
Bắc Nam nên khoảng tháng 3 năm 2023, một nam thanh niên tên Duy không rõ nhân thân lai lịch.
Ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định gọi điện thỏa thuận nhờ Triều đi mua ma túy.
Tại Campuchia rồi gửi về tỉnh Nam Định cho Duy. Mỗi chuyến Duy trả tiền công.
Từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng. Ngày 1 tháng 4, khi lấy được bịch ma túy.
Và đang trên đường về thì chiều bị lực lượng liên ngành bộ đội biên phòng công an Bù Đốp.
Và hải quan phát hiện bắt quả tang. Tang vật thu giữ gồm hơn 102 gam ma túy loại methamphetamine. Tại phiên tòa.
Xét xử, bị cáo Phạm Văn Triều đã thành khẩn khai báo nhận tội. Hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Phạm Văn Triều 20 năm tù giam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong vụ án này thì còn một số đối tượng có liên quan, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục xác minh và xử lý sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên xảy ra tại mỏ đá.
Sốc Lu 1, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Phạm Đức Long, giám đốc và Bùi Quốc Phú làm phó giám đốc thuộc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Phú Sơn Lâm có địa chỉ ở ấp Võ Dõng 3, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất.
Cùng với hai đồng phạm khác, trong đó thì một đồng phạm giữ vai trò quản lý và một đồng phạm giữ vai trò.
Tiêu thụ khối lượng đất khai thác trái phép. Theo điều tra ban đầu, từ giữa tháng 4 năm 2023 đến tháng 11 năm 2023.
Lợi dụng hoạt động khai thác đá đã được cấp phép, Phạm Đức Long và Bùi Quốc Phú đã chỉ đạo các hoạt động.
Khai thác hơn 64.000 mét khối đất đá trái phép tại mỏ Sốc Lu 1 rồi bán ra thị trường, thu lợi bất chính số tiền.
Hơn 4,7 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ vai trò.
Trách nhiệm của các cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Động phòng ngừa nguy cơ cháy nổ mùa hanh khô.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, các lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Nam.
Đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm nâng cao nhận thức, trang bị kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho.
Người dân để bảo vệ tính mạng, tài sản của gia đình và cộng đồng, hạn chế tối đa tình trạng cháy nổ có thể xảy ra.
Chùa Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng là một trong những địa điểm thu hút đông đảo du khách.
Trong và ngoài tỉnh tham quan, chiêm bái dịp cuối năm và vào đầu xuân.
Nơi đây thường xuyên diễn ra các hoạt động văn hóa tín ngưỡng.
Người dân tập trung đông, sử dụng nhiều vật dụng dễ cháy như giấy, vàng mã, nhang, đèn.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại khu du lịch Tam Trúc, nhất là nơi thường xuyên thắp hương, đốt vàng mã.
Ban quản lý khu du lịch Tam Trúc đã chủ động trang bị các thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu vực tập trung đông du khách như thủy đình, khách xá, các điện thờ.
Để đảm bảo cho công tác phòng cháy chữa cháy, cho việc phục vụ việc đốt vàng mã ở chùa.
Khu du lịch Tam Trúc đã quy hoạch từng các khu đốt vàng mã riêng và trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Quanh khu vực đốt vàng mã để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cũng như khuyến cáo người dân hạn chế đốt vàng mã và thắp hương trong các khu vực tại chùa Tam Trúc.
Khi mà đốt vàng mã thì cũng phải là đảm bảo được cái phòng cháy chữa cháy tốt.
Cho nên là chúng tôi đến đây là thắp hương đúng vị trí và thực hiện đúng quy định của nhà chùa.
Thời điểm này, miền Bắc hiện đang bước vào mùa hanh khô.
Đây cũng là khoảng thời gian cận Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 có nhiều lễ hội sẽ diễn ra.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ, đặc biệt là nguy cơ cháy nổ do đốt vàng mã.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an Hà Nam đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho các tầng lớp nhân dân.
Đồng thời tổ chức các lớp tập huấn, huấn luyện kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bên cạnh đó, chủ động tham mưu, tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở tôn giáo, khu du lịch văn hóa tâm linh và các nhà ở để kết hợp sản xuất kinh doanh.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đốt vàng mã phải được thực hiện ở đúng nơi quy định và phải có người giám sát trông coi trong suốt quá trình đốt vàng mã.
Việc đốt vàng mã phải được thực hiện ở nơi không gian thoáng.
Không được đốt ở gần các khu vực có các vật liệu dễ cháy, dễ bắt lửa.
Nên đốt vàng mã và thắp hương thờ cúng ở trong các thiết bị dụng cụ.
Được làm bằng vật liệu không cháy, khó cháy, nghiêm cấm người dân.
Con người chúng ta là không được đốt vàng mã tại các khu vực chợ, trung tâm thương mại.
Các nơi có nhiều vật liệu dễ cháy.
Và khi xảy ra sự cố cháy nổ tại các khu vực trên thì phải nhanh chóng gọi điện thoại.
Đến báo cháy số 114 hoặc là thông qua app báo cháy 114.
Để báo cháy cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp kịp thời đến cứu chữa.
Để chủ động phòng ngừa, không để xảy ra cháy nổ trong dịp cuối năm.
Nhất là dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn hai nghìn hai mươi bốn.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự giác, chấp hành nghiêm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là trong việc sử dụng nguồn điện.
Nguồn nhiệt, thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy theo phương châm phòng hơn chống.
Để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn, hạnh phúc.
Thưa quý vị, cho rằng vợ có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác.
Nguyễn Văn Dũng, chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã lên kế hoạch ra tay sát hại vợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào trưa ngày hôm qua 12 tháng 12, chị Lê Thị Cẩm điều khiển xe mô tô.
Chở Nguyễn Văn Dũng lưu thông trên quốc lộ 91 khi đến đoạn thuộc tổ mười bảy.
Ấp Bình Hưng 2, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú.
Dũng lấy dao thủ sẵn trong người ra đâm nhiều nhát khiến vợ gục tại chỗ.
Và chết trên đường đến bệnh viện.
Còn Dũng thì bị người dân giữ lại, giao cho lực lượng công an.
Tại cơ quan công an, bước đầu Dũng khai nhận giết vợ do ghen tuông.
Hiện vụ việc đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Cũng vì ghen tuông, Lê Thanh Tùng, 29 tuổi, chú huyện Hòa Vang.
Đã thủ sẵn dao đâm một bị hại chú tỉnh Quảng Trị khiến anh này tử vong.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thanh Tùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, Tùng và chị Nguyễn Thị Ngọc Hà là vợ chồng.
Tháng 4 năm 2022, Hà có quen anh Lê Công Triệu Trường Giang.
Quê ở tỉnh Quảng Trị và nảy sinh tình cảm.
Vào chiều ngày 8 tháng 6, Tùng biết vợ.
Đang ăn nhậu cùng với Giang và nhóm bạn.
Quá bực tức, Tùng lấy dao đâm vào ngực khiến Giang gục tại chỗ.
Mặc dù đã ra sức cấp cứu nhưng Giang vẫn tử vong.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Tùng 15 năm tù về tội giết người.
Một băng nhóm cướp giật manh động trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị xóa sổ.
Nhóm này có từ 3 cho đến 4 đối tượng.
Và con mồi mà chúng chuyên nhắm đến là các cô gái trẻ.
Lơ là bảo vệ tài sản trong quá trình tham gia giao thông để ra tay.
Ba đối tượng gồm Đặng Tuấn Linh sinh năm 1990, Nguyễn Ngọc Hợp sinh năm 2003.
Và Trần Cường sinh năm 1996 thường thuê phòng trọ giá rẻ, khách sạn, lưu trú sống cùng nhau.
Cả ba đều là những con nghiện ma túy nặng, lý lịch bất hảo.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại khách sạn và nhà riêng.
Thu giữ nhiều giấy tờ tùy thân của các nạn nhân, tăng vật của các vụ cướp trước đó.
Thưa quý vị, các tổ công tác đặc biệt 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa thành lập đến nay đã được 2 tháng.
Dù mới đi vào hoạt động một thời gian ngắn, thế nhưng các tổ này đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật về đêm.
Với tinh thần quyết tâm cao trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Các lực lượng đã có sự phối hợp chặt chẽ, tạo nên sức mạnh tổng hợp, răn đe, trấn áp tội phạm.
Vừa gây ra vụ cướp giật tài sản của du khách.
Hai đối tượng này đã bị tổ công tác 979 của Công an Khánh Hòa phát hiện bắt giữ.
Nhóm thanh thiếu niên này đang trên đường mang hung khí đi đánh nhau với một nhóm khác.
Thì bị tổ công tác 979 phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Chạy xe máy tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹt bô gây mất an ninh trật tự.
những thanh thiếu niên này cũng đã bị tổ công tác chín trăm bảy mươi chín kiểm tra xử lý

Những khung giờ cao điểm ở khắp các địa bàn.
Các tổ công tác 979 của công an tỉnh và công an các địa phương.
Đã kịp thời kiểm tra phát hiện, xử lý hàng trăm vụ việc.
Qua đó góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Lượng 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa được thành lập.
Thì ngoài cái nhiệm vụ là tuần tra vũ trang kiểm soát dọc các tuyến đường trên địa bàn.
Thì chúng tôi còn thực hiện cái nhiệm vụ là thành lập các chốt.
tại các địa bàn
Các điểm mà ban chỉ đạo yêu cầu.
Thường cái chốt này chúng tôi thành lập tại những cái địa điểm mà trục đường chính.
Và có nhiều phương tiện giao thông qua lại.
Thì cái nhiệm vụ chính của các chốt là kiểm tra, kiểm soát những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là tập trung vào các nhóm đối tượng thanh thiếu niên tụ tập quấy rối.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 10.
Năm 2023, Công an tỉnh và công an các huyện, thị, thành phố trên địa bàn đã đồng loạt triển khai các tổ công tác đặc biệt 979.
Sau 2 tháng hoạt động, các tổ công tác 979 đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong công tác phòng ngừa.
Chấn áp các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật trên đường phố về đêm.
Thống kê từ ngày 10 tháng 10 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh đã bố trí 475 lượt tổ 979.
Với hơn 5.000 lượt cán bộ chiến sĩ tuần tra vũ trang và lập chốt kiểm soát.
Qua đó đã phát hiện 392 trường hợp với 461 đối tượng vi phạm.
Trong đó các lỗi vi phạm chủ yếu là vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản, sử dụng xe máy không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Nghi là xe máy do phạm tội mà có, mang theo vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ, gây dối trật tự công cộng, đánh bạc, cướp giật.
Trong thời gian tới, các tổ 979 công an tỉnh tiếp tục khắc phục khó khăn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn các loại tội phạm, nhất là trong giai đoạn trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Góp phần thực hiện thắng lợi đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự địa bàn.
Ban đêm là điểm các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật diễn biến phức tạp nhất.
Kể từ khi tổ công tác 979 đi vào hoạt động, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã có những chuyển biến rõ nét.
Không những thế, ý thức chấp hành pháp luật của đại đa số người dân cũng đã được nâng cao.
Đặc biệt là tình trạng vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông đã giảm đáng kể.
Những kết quả này chính là động lực để cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn.
Gian khổ, hoàn thành tốt nhiệm vụ, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ban hành kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 11 bị can trong vụ án đưa và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Tuấn.
Các bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ gồm Lương Minh Tú cùng với 8 đăng kiểm viên.
Cơ quan công an cũng đề nghị truy tố Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T.
Và Lê Tín Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang.
Cùng về tội đưa hối lộ.
Năm 2022, trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm các phương tiện là xe ô tô.
Lương Minh Tú với vai trò là giám đốc đã chỉ đạo, bàn bạc, thỏa thuận với các đăng kiểm viên.
Thực hiện việc nhận tiền của các chủ xe để bỏ qua lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật để cho xe được đăng kiểm.
Với số tiền là hơn 1,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xe ô tô đâm nhiều người và phương tiện rồi bỏ chạy.
Công an thị trấn Tây Yên Tử, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với công an huyện Sơn Động.
Bắt giữ tài xế ô tô gây tai nạn.
Tài xế điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 98A 38068 đâm liên tiếp vào hai phương tiện.
Làm ba người bị thương, được xác định là Hà Huy Điệp, trú tại huyện Sơn Động.
Trước đó vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua 12 tháng 12, trên đường tỉnh 293 đoạn qua thị trấn Tây Yên Tử.
Huyện Sơn Động xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa một ô tô và một xe đạp khiến ba người bị thương.
Đáng chú ý là sau khi lấn làn đường và gây ra tai nạn, tài xế xe ô tô đã điều khiển phương tiện bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tại cơ quan công an, tài xế Hà Huy Điệp được kiểm tra nồng độ cồn và phát hiện vi phạm.
Ở mức 0,872 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đã được bàn.
Giao cho công an huyện Sơn Động để tiếp tục điều tra, làm rõ các tình tiết trong vụ tai nạn.
Và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.